Thưa quý vị, trước những hành vi thủ đoạn phạm tội mới của nhiều đối tượng.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai rất nhiều kế hoạch tấn công tội phạm.
Để phù hợp với tình hình mới, trong đó có sự thay đổi về phương thức hoạt động của lực lượng 141.
Thay vì đứng tại chốt như trước, các tổ công tác hoạt động mở rộng với hình thức hóa trang.
Sử dụng phương tiện cá nhân, chủ động tuần tra trên đường nhằm đáp ứng tốt nhất.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện các nhóm thanh thiếu niên tụ tập như thế này.
Mang theo kéo sắt trong cốp xe. Khi điều khiển phương tiện là xe phân khối lớn.
Nhưng không tuân thủ các quy định về luật an toàn giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra hành chính, thanh niên này cho biết có nhận thức được hành vi của mình.
Tuy nhiên vẫn trả lời một cách vô tư.
Thế bình thường mình có hay đi bốc đầu lạng lách như vậy không?
Ít khi ạ, xe tốn xăng em mới mua nữa.
Thế sao mình lại phải che biển số của xe mình lại?
Các anh bảo che thì em cũng chỉ biết là che lại thôi chứ em không biết làm gì.
Anh nào bảo cho em?
Các tổ.
Tác sẽ dừng kiểm tra các trường hợp mà khi tham gia giao thông là vi phạm.
Thì qua đánh giá của cá nhân cũng như là cũng tổ công tác.
Thì là đây là một hình thức mới.
Cũng như là khi mà tập trung xử lý thì cũng là mang tính chất là tuyên truyền.
Cũng như là xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển mô tô mà không chấp hành luật giao thông.
Đặc biệt trong thời điểm cuối tuần vừa qua.
Trên các tuyến phố địa bàn nội thành cùng bốn quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Ba Đình.
Liên tiếp các nhóm thanh niên có dấu hiệu đua xe gây dối trật tự công cộng như thế này xuất hiện.
Trong đó nhiều thanh thiếu niên có hành vi tháo biển số xe.
Hoặc mang theo hung khí khi tham gia giao thông trên đường.
Ngay lập tức tổ liên ngành mặc thường phục đã phát hiện kiểm tra.
Người vi phạm mà mang theo những cái quy định của pháp luật cấm.
Thì chúng tôi sẽ bàn giao về công an phường sở tại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài những cái chuyên trách hóa trang để mà thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Vào cái nhóm đối tượng thanh thiếu niên như thế này.
Chúng tôi cũng tiếp tục tập trung triển khai.
Ở các nhóm đối tượng là có biểu hiện vi phạm về pháp luật.
Chỉ trong vòng 4 đêm từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 13 tháng 3.
Năm đối tượng có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông bị phát hiện.
Chặn giữ, tạm giữ 204 phương tiện vi phạm.
Lực lượng 141 xác định rõ từ những đối tượng đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Đến những đứa trẻ vị thành niên đều phải tiến hành đầy đủ các thủ tục tố tụng.
Làm tài liệu chứng cứ.
Để xử lý nghiêm cho lần tái phạm.
Nếu có, hóa trang tuần tra cơ động và sử dụng thiết bị điện tử hiện đại để ghi hình.
vi phạm của đối tượng sẽ được lực lượng một trăm bốn mươi một thu thập